Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ khóa 18, nhiệm kỳ từ năm 2016 đến năm 2021 đã khai mạc trọng thể kỳ họp thứ bảy.
Để thảo luận, xem xét, thông qua báo cáo kinh tế xã hội năm 2018, phương hướng nhiệm vụ năm 2019.
Cùng nhiều nội dung quan trọng khác. Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã dự và chỉ đạo kỳ họp.
Phát biểu ý kiến tại phiên khai mạc, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ ghi nhận và chúc mừng.
Những kết quả trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Phú Thọ đã đạt được trong năm 2015.
Đồng thời nhấn mạnh, trong thời gian tới, Đảng bộ tỉnh Phú Thọ cần tập trung cải thiện môi trường đầu tư.
Nâng cao năng lực cạnh tranh, xây dựng kết cấu hạ tầng cơ sở đồng bộ, nhất là hạ tầng giao thông.
Quản lý chặt chẽ đất đai, tài nguyên khoáng sản, bảo vệ môi trường.
Tích cực áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật trong sản xuất nông nghiệp.
Tiếp tục đổi mới tư duy, đổi mới phong cách lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức điều hành công việc hiệu quả.
Gắn với sắp xếp lại tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả theo tinh thần nghị quyết 18 của Trung ương.
Chủ động ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
và những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ cũng sẽ tiến hành lấy phiếu tín nhiệm các chức danh.
Do Hội đồng Nhân dân tỉnh bầu và thông qua một số nghị quyết quan trọng.